Phiên tòa dự kiến diễn ra đến ngày 12 tháng 10. Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thụ lý vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có kế hoạch mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC và 15 bị cáo trong vụ án trên.
Trong số này, 4 người đang bỏ trốn và bị truy nã, gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC, Nguyễn Hồng Sơn, sinh năm 1970, Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, sinh năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC, Nguyễn Thị Tích, sinh năm 1962, Tổng Giám đốc Công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và hai bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Cho Quý để kiếm lời. Một vụ trộm cắp ô tô hết sức táo tợn liều lĩnh vừa xảy ra tại địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Chỉ sau thời gian ngắn tập trung lực lượng tổ chức điều tra, cơ quan công an đã khám phá và làm rõ đối tượng gây án.
Vụ án cũng cho thấy người dân sơ hở mất cảnh giác đã tạo điều kiện cho các đối tượng hoạt động phạm tội.
Chiếc ô tô loại xe tải cầu này đang được anh Nguyễn Văn Dũng là chủ phương tiện đưa vào xưởng sửa chữa để phục hồi lại sau khi đã bị đối tượng trộm cắp.
Sự việc xảy ra trước đó khiến gia đình anh bàng hoàng bởi chỉ sau một đêm, phương tiện đã biến mất khỏi bãi để xe.

Từ trước đến giờ trên địa bàn Thạch Thất thì rất hiếm khi xảy ra vụ trộm cắp ô tô.
Để nhận định được cái hành vi thủ đoạn của đối tượng thì cơ quan công an, đội cảnh sát hình sự công an huyện thì đã tập trung toàn bộ lực lượng để mà truy nóng cái sự việc này.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thạch Thất đã tập trung toàn bộ lực lượng tiến hành điều tra truy xét.
Chỉ sau thời gian ngắn, chân dung đối tượng phạm tội đã được làm rõ.
Đó là Nguyễn Hữu Dũng, sinh năm 1985, chú huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cũng chính là nhân viên đang làm việc tại công ty của anh Nguyễn Văn Dũng.
Đối tượng thì rất tinh vi, chạy theo rất nhiều cái cung đường gọi là để tránh camera của lực lượng công an. Và sau khi truy xét nóng camera thì đã phát hiện được đối tượng là cất giấu tang vật tại chân cầu Thăng Long. Bằng những biện pháp nghiệp vụ thì là đối tượng đã thừa nhận và khai rõ được cái hành vi trộm cắp của mình.
Đối tượng đã ngay từ ban đầu đã lên được kế hoạch là lần theo các bờ ruộng để tiếp cận hiện trường, sử dụng các gậy, mặc áo mưa trùm đầu.
Sau khi đó thì sử dụng gậy để đập phá cửa kính ô tô và đột nhập nổ máy và bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Do biết trên xe.
Ô tô này luôn có chìa khóa điện cắm sẵn nên đã tìm cách phá cửa, mở chốt vào trong xe và khởi động xe bỏ chạy trong đêm.
Sau đó đối tượng đã đưa ô tô tới cất giấu tại một bãi đất trống ở chân cầu Thăng Long và thuê người đến cắt, tháo dỡ xe để bán sắt vụn.
Sau khi mất thì trong vòng khoảng độ 3 ngày là các anh công an huyện Thạch Xá, Thạch Thất và công an xã Thạch Xá đã tìm thấy tài sản của tôi đã mất và đã bắt được thủ phạm.
Khi mà đối tượng lấy xe nó phá thì tôi phải mang cái xe này đi đến công ty Quang Minh ở đây sửa chữa.
Thì là khắc phục lại là từ thùng xe đến cabin và mọi thứ liên quan đến xe để mà hoạt động trở lại bình thường.
Qua cái vụ việc này thì cũng rút ra một cái kinh nghiệm rất là lớn và cho bản thân tôi và mọi người khác có cũng có tài sản như tôi lên gửi và những cái lời có tin tưởng và để mà đảm bảo cái tài sản của mình.
Vụ việc đã cho thấy chủ phương tiện có sự sơ hở, mất cảnh giác khi để xe không gửi vào bãi có người trông coi, chìa khóa điện cũng luôn cắm trên xe.
Chính những yếu tố này đã khiến đối tượng đang rơi vào cảnh nợ nần do cờ bạc nảy sinh ý định phạm tội.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Krông Pắc vừa tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát, qua đó xử lý nhiều trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý vi phạm nồng độ cồn và xe quá khổ quá tải trên địa bàn.
Với tinh thần thượng tôn pháp luật, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, trong 3 ngày đầu ra quân, Công an huyện Krông Pắc đã phát hiện và xử lý 31 trường hợp vi phạm, trong đó vi phạm về nồng độ cồn là 22 trường hợp, quá tải trọng một trường hợp và một số vi phạm khác.
Công an huyện đã tạm giữ 30 xe mô tô, đặc biệt trong đó có hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn là một cán bộ văn phòng đăng ký đất đai của huyện và một em học sinh.
Sáng nay, một xe ô tô 45 chỗ đưa đón công nhân từ huyện.
Lạng Giang đến khu công nghiệp Văn Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Vào khoảng 7 giờ 10 phút, chiếc xe ô tô 45 chỗ đưa công nhân từ huyện Lạng Giang đến khu công nghiệp Vân Trung làm việc.
Khi toàn bộ công nhân vừa xuống xe thì chiếc ô tô bất ngờ bốc cháy. Phát hiện sự cố, lái xe đã nhanh chóng sử dụng phương tiện để dập lửa nhưng không thành.
Sau đó chiếc xe bốc cháy dữ dội. Nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy công ty trách nhiệm hữu hạn Phu Giang và cán bộ chiến sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu công nghiệp Đình Trám thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã có mặt triển khai dập lửa chữa cháy.
Sau 10 phút đám cháy được khống chế, nhưng chiếc xe đã bị thiêu rụi, rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm
Hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đối tượng Lò Văn Kiêm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.